Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19.
Tính đến 6 giờ ngày 21 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Điều này đồng nghĩa với việc 35 ngày trôi qua, Việt Nam tiếp tục không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 324 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 264 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 52 ca, chiếm 16%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với sars cov hai là ba ca.
Và số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS-CoV-2 là 5 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 12.987 người.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 307 người chiếm 2.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 7 633 người, chiếm năm mươi bốn.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú 5 447 người, chiếm 39%.